Thưa quý vị và các bạn, kiểm định kỹ thuật ban đầu, định kỳ và bất thường là hoạt động kiểm tra, thử nghiệm nhằm đánh giá một cách toàn diện và có hệ thống tình trạng của các loại thiết bị để đảm bảo an toàn khi vận hành, nhằm tránh xảy ra các sự cố trong lao động sản xuất, thi công, gây ảnh hưởng đến tài sản, môi trường và đặc biệt là tính mạng con người.
Chính vì thế, công tác kiểm định và cấp giấy chứng nhận kiểm định có vai trò đặc biệt quan trọng. Tuy nhiên, hiện vẫn còn tình trạng làm khống, làm giả, cấp trái phép giấy kiểm định kỹ thuật, gây ra những hệ lụy đáng tiếc đối với doanh nghiệp, quá trình sản xuất, thi công và nền kinh tế xã hội.

thu lợi bất chính từ ba mươi triệu đồng đến dưới một trăm linh triệu đồng
thì bị phạt tiền từ ba mươi triệu đồng đến một trăm linh triệu đồng
phạt cải tạo không giam giữ ba năm hoặc phạt tù từ sáu tháng đến ba năm
Pháp an toàn cho vật tư, máy móc, thiết bị.
Đối với trạm trộn bê tông nhựa nóng đặt tại thôn Nha Mé, xã Phong Phú, huyện Tuy Phong.
tèm giả vé giả không có mệnh giá có số lượng ba mươi đơn vị trở lên
tèm giả vé giả có mệnh giá có tổng trị giá hai trăm linh triệu đồng trở lên
thu lợi bất chính một trăm linh triệu đồng trở lên
tái phạm nguy hiểm thì bị phạt tiền từ một trăm linh triệu đồng đến năm trăm linh triệu đồng

cấm đảm hiểm chức phụ cấm hành nghề hoặc làm công việc bất định
Hết sức nghiêm trọng. Nó không.

thực hiện hành vi trái pháp luật
Thì bị phạt tiền từ 30 triệu đồng đến 100 triệu đồng.
Phạt cải tạo không giam giữ 3 năm.
Hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Phạm tội có tổ chức, lợi dụng chức vụ quyền hạn, tem giả, vé giả không có mệnh giá có số lượng 30.000 đơn vị trở lên, tem giả, vé giả có mệnh giá có tổng trị giá 200 triệu đồng trở lên, thu lợi bất chính 100 triệu đồng trở lên, tái phạm nguy hiểm thì bị phạt tiền từ 100 triệu đồng đến 500 triệu đồng hoặc phạt tù từ 2 năm đến 7 năm. Người phạm tội còn có.
Thể bị phạt tiền từ 5 triệu đồng đến 50 triệu đồng, cấm đảm nhiệm chức vụ, cấm hành nghề hoặc làm công việc.
Định từ 1 năm đến 5 năm. Còn điều 341 Bộ luật Hình sự cũng nêu rõ, người nào làm giả con.
thưa quý vị và các bạn
Pháp luật đã quy định rất rõ ràng.
Tuy nhiên, vì sự tắc trách.
Thậm chí là vì lợi nhuận.
Nhiều cá nhân tổ chức vẫn sẵn sàng đi đêm làm giả, làm khống.
Cấp trái quy định các loại giấy tờ kiểm định kỹ thuật.
Để lại những hệ quả đáng buồn cho xã hội.
Việc làm vi phạm pháp luật này sẽ bị xử lý thích đáng.
Ngay sau đây là ba trong số hàng chục vụ việc cấp khống trái quy định.
Và làm giả giấy tờ kiểm định kỹ thuật.
Mà lực lượng chức năng đã triệt phá trong thời gian vừa qua.
Tháng 6 năm 2000.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa chặt đứt đường dây liên tỉnh làm giả nhiều loại văn bản tài liệu.
Trong đó có giấy kiểm định kỹ thuật chất lượng hàng hóa, phương tiện, máy móc thiết bị.
Do Trần Tiến Thành, tên gọi khác là Tín, 35 tuổi.
Đăng ký hộ khẩu thường trú tại tỉnh Đắk Lắk.
Tạm trú tại thành phố Thủ Đức.
Và Trần Tiến Đạt, 28 tuổi, em ruột của Thành.
Đăng ký hộ khẩu thường trú tại tỉnh Đắk Lắk.
Tạm trú tại quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Cầm đầu. Cơ quan chức năng cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Trần Tiến Thành, Trần Tiến Đạt.
Cùng 11 đồng phạm.
Đưa các đối tượng này ra chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Từ cuối năm 2022 đến nay.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố.
Và bắt tạm giam hàng chục đối tượng.
Liên quan đến hành vi cấp trái quy định.
Hàng chục nghìn giấy chứng nhận kiểm định an toàn kỹ thuật.
Và bảo vệ môi trường phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Tại nhiều trung tâm đăng kiểm.
Ở nhiều tỉnh thành khắp cả nước.
Ngày 11 tháng 3 năm 2023.
Công an huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Mạnh, 32 tuổi.
Chú xã Ngư Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Và Nguyễn Đức Cương, 47 tuổi.
Chú quận 12 tp hcm.
Để điều tra về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Trước đó, các đối tượng đã đặt làm giả giấy kiểm định an toàn kỹ thuật.
Và bảo vệ môi trường của hai xe khách.
Để sử dụng và bị lực lượng chức năng phát hiện.
Thưa quý vị, có thể nói rằng.
Công tác kiểm định kỹ thuật ban đầu, định kỳ và bất thường.
Có vai trò vô cùng quan trọng.
Bởi nó đảm bảo cho máy móc, thiết bị vận hành trơn tru.
Đảm bảo an toàn lao động sản xuất.
Góp phần bảo vệ môi trường.
Và tính mạng của con người.
Chính vì thế, bên cạnh việc xử lý nghiêm các hành vi làm khống, làm giả.
Cấp trái quy định các loại giấy tờ kiểm định kỹ thuật.
Cơ quan chức năng cần tăng cường kiểm tra, giám sát.
Và sớm chấn chỉnh, siết chặt công tác quản lý các đơn vị hoạt động trong ngành kiểm định.
Nhằm phòng tránh những hậu quả hệ lụy nặng nề cho xã hội.
Riêng trường hợp trạm trộn bê tông nhựa nóng ở Bình Thuận.
Thì chúng tôi rất mong cơ quan chức năng sẽ sớm vào cuộc.
Giải quyết vấn đề kiểm định, xác định trục trặc và khắc phục.
Để trạm hoạt động được như bình thường.
Tránh tình trạng tiến độ giải thảm đường cao tốc Bắc Nam bị chậm trễ.
Như nhiều đơn vị đã phản ánh trong thời gian vừa qua.
Chương trình của chúng tôi đến đây cũng xin được kết thúc.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.